Sau vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại chung cư mini ở phố Khương Hạ, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội vào đêm 12 tháng 9 vừa qua, thị trường chung cư mini thời gian tới dự báo sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Theo dữ liệu của đơn vị nghiên cứu trên, trong 8 tháng đầu năm 2023, nhu cầu tìm thuê và mua căn hộ dưới 35 m2 tại Hà Nội được ghi nhận tăng 11%, tại thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận tăng 24% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó căn hộ có diện tích dưới 35 m hai thường là những căn studio.
Trong dự án lớn hoặc căn hộ ở trung cư mini, vốn thu hút sự quan tâm của người dân do mức giá vừa túi tiền và dễ dàng thanh khoản cũng như cho thuê.
Tuy nhiên, sau vụ cháy trung cư mini đáng tiếc vừa qua, thị trường trung cư mini đã bị ảnh hưởng lớn.
Đánh giá về tình hình thị trường trên, ông Nguyễn Quốc Anh, Phó Giám đốc bất động sản.com.vn cho rằng giai đoạn tiếp theo rất khó khăn đối với người kinh doanh chung cư mini cũng như với người mua và thuê loại hình này.
Vì cơ quan chức năng sẽ rà soát các dự án không chỉ ở địa bàn.
Thành phố Hà Nội mà trên khắp cả nước.
Ông Quốc Anh nói, động thái này sẽ khiến rất nhiều chủ chung cư mini phải tạm dừng kinh doanh vì chưa tuân thủ các quy định khắt khe về phòng cháy chữa cháy.
Họ sẽ mất nhiều thời gian, kinh phí để tu sửa, đáp ứng đủ điều kiện vận hành trung cư.
Cũng theo vị chuyên gia trên, với người thuê, họ có thể kết thúc hợp đồng thuê và tìm chỗ mới nếu chỗ ở hiện tại chưa an toàn.
Tuy nhiên, số lượng căn hộ vừa túi tiền đáp ứng được các tiêu chí an ninh và an toàn là rất ít.
Vì vậy giá thuê sẽ tăng lên.
Riêng với người mua chung cư mini, nhiều người có thể sẽ rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan, bán cũng khó mà ở thì không có sổ đỏ và nơm nớp nỗi lo xảy ra các biến cố.
Với thực trạng nêu trên, ông Quốc Anh đề xuất giải pháp cho người dân đang sở hữu chung cư mini là thành lập ban quản trị chung cư nếu chưa có để trao đổi.
Yêu cầu chủ nhà bảo trì, tu sửa, đảm bảo các yếu tố vệ sinh, an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là chủ đầu tư công trình.
Cần phải trang bị đủ thiết bị phòng ngừa các tình huống khẩn cấp, phục vụ tốt nhu cầu sinh hoạt của người dân.
Dự báo về xu thế thị trường chung cư nói chung trong thời gian tới, ông Đinh Minh Tuấn, giám đốc bất động sản.com.vn khu vực miền Nam cũng cho rằng.
Nguồn cung trung cư có khả năng sẽ giảm vì các chủ đầu tư sẽ khó xin cấp phép xây dựng, mở bán hơn khi công tác quản lý.
Giả soát về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ được đẩy mạnh.
Bên cạnh đó, chi phí xây dựng, vận hành trung cư cũng được dự báo là sẽ tăng theo thiết kế và công tác nghiệm thu, bảo trì phù hợp với quy định phòng cháy chữa cháy.
Ông Tuấn nói, nhu cầu đối với chung cư mini có thể sẽ giảm nhưng tỷ lệ này không đáng kể bởi nhu cầu đối với chung cư nói chung vẫn rất lớn.
Trong bối cảnh nguồn cung hạn chế, nhu cầu vẫn cao và chi phí tăng thì giá trung cư khó có khả năng giảm.
Với xu thế trên, chuyên gia nghiên cứu thị trường bất động sản Đinh Minh Tuấn nhận định.
Thời gian tới, thay vì tìm kiếm trung cư mini ở những khu vực đông đúc dân cư.
Người dân sẽ hướng đến các dự án nhà ở xã hội và dự án trung cư ở xa trung tâm nhưng đảm bảo an toàn.
Giá tiền cũng mềm hơn so với các trung cư nội thành.
Ông Tuấn cũng cho biết thêm, nguồn cung các loại hình này không dồi dào nên giá bán có thể nhích dần lên khi nhu cầu tăng.
Bên cạnh đó, những căn hộ có diện tích nhỏ trong dự án chung cư của chủ đầu tư uy tín đã nghiệm thu đầy đủ phòng cháy chữa cháy.
Cũng sẽ thu hút lượng quan tâm lớn hơn.
Thưa quý vị, đền An Sinh không chỉ là nơi thờ các vị vua và danh tướng nhà Trần.
Mà còn ghi dấu những trầm tích lịch sử, văn hóa của khu di tích quốc gia đặc biệt nhà Trần tại Đông Triều.
Một phần cấu thành quan trọng trong quần thể di tích và danh thắng Yên Tử, Vĩnh Nghiêm, Côn Sơn, Kiếp Bạc.
Đang đệ trình UNESCO công nhận là di sản thế giới.
Vùng đất Đông Triều, nay thuộc tỉnh Quảng Ninh, có tên cổ là An Sinh.
Được chính sử coi là quê gốc của nhà Trần, một trong những triều đại phong kiến hùng mạnh nhất trong lịch sử dân tộc Việt Nam.
Sau khi Thái Tông Trần Cảnh lên ngôi năm 1273, vua lấy vùng đất An Sinh và lân cận.
Cấp cho anh trai Trần Liễu làm đất thang mộc, đời đời ở đất ấy để sinh sống và trông coi phần mộ, thờ cúng tổ tiên.
An Sinh Vương Trần Liễu cho xây dựng phủ đệ, đền miếu thờ cúng tổ tiên.
Trong đó đền An Sinh hay Điện An Sinh xây dựng năm 1300.
Ban đầu là nơi thờ 5 vị hoàng đế triều Trần.
Hiện nay, đền thờ 8 vị hoàng đế An Sinh Vương Trần Liễu, Thiện Đạo Quốc Mẫu Phu Nhân và Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn.
Đền An Sinh, nay thuộc thôn Trại Lốc, xã An Sinh, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Ở vị thế trung tâm của cả quần thể gồm 14 di tích trong khu di tích lịch sử nhà Trần.
Trong đó nổi bật có đền, Thái Miếu, bảy lăng mộ vua Trần, các chùa Quỳnh Lâm, Hồ Thiên, Ngọa Vân.
Gắn với con đường tu tập của Tam Tổ Trúc Lâm.
Năm 1962, đền được công nhận là di tích lịch sử, văn hóa cấp quốc gia.
Năm 2013, khu di tích lịch sử nhà Trần ở Đông Triều được xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt.
Nằm trên quả đồi thấp, đền tựa lưng về vòng cung Yên Tử, chập trùng phía xa, có ruộng đồng.
Làng xóm quây quần bao quanh.
Xuyên qua con đường dưới những tán cây rợp mát, du khách có thể tham quan khuôn viên đền với tổng diện tích 2,5 hecta.
Đền An Sinh ngày nay được trùng tu trong giai đoạn 1997-2000.
Trên nền những dấu tích tu bổ của.
Đền có cấu trúc hình chữ công, trong sân có 14 cây hoa đại tượng trưng cho 14 đời vua Trần.
Cây hoa sữa tượng trưng cho 175 năm trị vì của Vương Triều Trần.
Và 8 cây vạn tuế tượng trưng cho 8 vị vua thờ trong đền.
Đặc biệt, qua quá trình khảo sát, khảo cổ học nhiều năm qua.
Đền An Sinh cũng là bảo tàng lưu giữ những hiện vật thời Trần, Lê Trung Hưng đến thời Nguyễn.
Nổi bật là các chân tảng đá kê cột, gạch ngói, cấu kiện tháp, bát đĩa.
Không gian trưng bày di sản văn hóa nhà Trần trong khuôn viên đền An Sinh có nhiều hiện vật quý.
Đa dạng các chất liệu, kích thước, màu sắc, khẳng định giá trị lịch sử văn hóa mỹ thuật to lớn.
Của các di tích trong quần thể.
Khu di tích lịch sử nhà Trần tại Đông Triều cùng với 5 khu di tích quốc gia đặc biệt khác.
Trên địa bàn ba tỉnh Quảng Ninh, Hải Dương, Bắc Giang đang đứng trước cơ hội trở thành di sản thế giới.
Dự kiến UNESCO sẽ xem xét việc công nhận quần thể di tích và danh thắng Yên Tử, Vĩnh Nghiêm, Côn Sơn, Kiếp Bạc.
là di sản thế giới vào năm hai nghìn hai mươi năm
2025. Sáng 26 tháng 5, tức ngày 19 tháng 4 năm Giáp Thìn, tại Thiền viện Quảng Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Ban Thường trực Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã tổ chức lễ tưởng niệm 61 năm.
ngày hòa thượng thích quảng đức vị pháp thiều thần một nghìn chín trăm sáu mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Và tri ân chư thánh tử đạo.
Tại buổi lễ, Trưởng lão Hòa thượng Thích Thiện Nhơn, Phó Pháp chủ, Phó Chủ tịch Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đã thay mặt Hội đồng chứng minh, Hội đồng trị sự dâng lời tưởng niệm, bày tỏ lòng thành kính tri ân.
Đối với sự hy sinh cao cả của Bồ Tát Thích Quảng Đức và chư Thánh Tử Đạo.
Vì sự trường tồn của đạo Pháp và nền độc lập của dân tộc.
Sự hy sinh vì đạo của Ngài đã làm cho cuộc đấu tranh của Phật giáo lan rộng mạnh mẽ.
Theo Hòa Thượng Thích Thiện Nhơn, Bồ Tát đã lấy tình thương hóa giải những bất công, tàn bạo.
Góp phần cho thành công của cuộc đấu tranh đòi bình đẳng, tự do tín ngưỡng.
Ngài đã hy sinh thân mình để đạo Pháp trường tồn, chúng sinh an lạc.
Hòa thượng Thích Thiện Nhân khẳng định chính ngọn lửa thiêng hùng tráng, mầu nhiệm, quả tim bất diệt.
Và sự hy sinh to lớn của Bồ Tát Thích Quảng Đức là nhân tố tích cực, hun đúc tinh thần đoàn kết.
Quyết tâm của Tăng Ni, Phật tử Việt Nam đã tạo thành Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất năm 1964.
Thống nhất Phật giáo Việt Nam cả nước, hình thành nên Giáo hội Phật giáo Việt Nam năm 1981.
Nhấn mạnh về thông điệp của lễ tưởng niệm năm thứ 61 Ngài Bồ Tát Thích Quảng Đức, vị Pháp Thiêu Thân.
Chủ tịch Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam nói.
Tăng ni Phật tử cần ý thức rằng đang được sống và hưởng thụ những thành tựu tốt đẹp.
Do đó, mỗi thành viên của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cần nỗ lực phát triển giáo hội, làm cho truyền thống yêu nước, gắn bó.
Đồng hành cùng dân tộc của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Song hành trên bước đường phát triển vững mạnh trong thời kỳ hội nhập.
Phát triển ở thế kỷ 21 và những thế kỷ tiếp theo. Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.